Hôm nay là ngày đi làm đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.
Trong 5 ngày nghỉ lễ từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Toàn quốc đã xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông, làm chết 138 người, bị thương 285 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm ngoái, tai nạn giao thông đã giảm 9,16% số vụ.
Giảm 32,35% về số người chết, giảm 1,38% về số người bị thương.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 19.600 lượt tổ công tác tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phát hiện xử lý 78.254 trường hợp vi phạm.
Phạt hơn 171 tỷ đồng, tạm giữ 748 xe ô tô, 29.325 xe mô tô, 584 phương tiện khác.
Tước 15.327 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó đáng chú ý vi phạm về nồng độ cồn là 21.369 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 21.
88 trường hợp, có 87 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Trường hợp chở hàng quá tải trọng, quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện.